Khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 23 tháng 10. Thưa quý vị và các bạn, hiện ngoài xa phía đông Philippines đang hình thành một nhiễu động trên nền giải hội tụ nhiệt đới và có thể phát triển thành áp thấp nhiệt đới nối đuôi cơn bão số 8 đi vào Biển Đông. Nếu như cơn bão này được hình thành thì chỉ riêng trong tháng 10 xảy ra tới 5 cơn bão. Điều này sẽ còn gây ra nhiều hình thái thiên nhiên tiêu cực khác cho các địa phương bị ảnh hưởng. Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp ứng phó với bão số 8 được tổ chức vào chiều nay tại.

Diễn biến của bão số 8 cũng như tình hình mưa lũ. Đối với khu vực đất liền, Tổng cục Phòng chống thiên tai cần tích cực phối hợp với các địa phương đôn đốc việc sơ tán người dân đến khu vực an toàn trước khi bão đổ bộ. Dọc khu vực miền Trung.

Sớm trở về với gia đình. Với những nỗ lực không ngừng nghỉ, đến nay lực lượng cứu nạn cứu hộ Công an Thừa Thiên Huế đã đưa 24 cán bộ công nhân về an toàn, 4 thi thể nạn nhân được giao cho gia đình an táng, cung cấp vận chuyển hàng trăm thùng mì tôm, gạo, xăng dầu, thiết bị thông tin, phục vụ hiệu quả cho công tác cứu.
Sự ủng hộ của thời tiết, công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn sẽ sớm hoàn thành để đưa hết toàn bộ cán bộ công nhân trở về. Thực hiện lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ và chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an, sáng
Hôm nay, công an các địa phương đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả do mưa lũ. Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách và mong muốn chung tay góp sức cùng với nhân dân cả nước hỗ trợ giúp đỡ đồng bào miền Trung nhanh chóng khắc phục hậu quả thiên.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé